Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp, Bộ Y tế đã yêu cầu khai báo y tế và thực hiện cách ly với tất cả những người đã đi từ Đà Nẵng trở về các địa phương.
Thành phố Hà Nội đã thực hiện xét nghiệm nhanh cho những người từ Đà Nẵng trở về từ đầu tháng 7 vừa qua.
Tuy nhiên, rất nhiều người vẫn hiểu chưa đúng về giá trị của việc xét nghiệm này.
Sau đây, mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân để hiểu rõ hơn về test nhanh virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh 714 là một bệnh nhân nam 42 tuổi, có địa chỉ tại Phúc Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội, là nhân viên điều hành xe buýt.
Bệnh nhân có tiền sử đi du lịch cùng gia đình tại Đà Nẵng từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 7.
Ngày 19 tháng 7, bệnh nhân khởi phát với sốt nhẹ, viêm họng.
Ngày 4 tháng 8, bệnh nhân nhập viện Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm của bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Điều đáng nói là trước đó, bệnh nhân đã thực hiện test nhanh COVID-19 và kết quả là âm tính.
Trước đó làm test nhanh thì âm tính.
Nhưng mà đến sau đó thì làm xét nghiệm real time PCR mà mình nói tắt đấy là PCR đấy, dương tính.
Thì về kết quả là hoàn toàn đúng. Diễn biến bệnh, cái tiến triển của cái quá trình nhiễm bệnh như thế này là hoàn toàn đúng.
Điều đó cho thấy rằng là nếu sử dụng xét nghiệm nhanh để sàng lọc người đang mang virus thì sai.
Trên thực tế, việc test nhanh thường chỉ có hiệu quả cho các trường hợp sau 2 tuần phơi nhiễm.
Thời gian đủ để cơ thể sản xuất ra kháng thể.
Kỹ thuật đơn giản, chi phí ít.
Cho kết quả nhanh, nhưng nếu làm sớm hơn 2 tuần đầu khi cơ thể chưa sản sinh ra kháng thể.
Thì kết quả vẫn âm tính, mặc dù cơ thể đã nhiễm COVID-19.
Tôi được biết được có khoảng gần 80.000 người đã được xét nghiệm bằng test nhanh thì có thể nói là vô giá trị.
Không có ý nghĩa trong cái việc để biết được cái bệnh nhân có còn đang mang.
À, xin lỗi.
không có ý nghĩa trong việc biết được bệnh nhân còn đang mang
Biết được cái người đó đang mang virus SARS-CoV-2 hay là không.
Với tâm lý để cho nó yên tâm, nhiều người đã chót đi qua vùng dịch hay lỡ tiếp xúc gần với người nghi có bệnh.
Ngay lập tức sụp sôi đòi test nhanh, xét nghiệm sớm ngay khi cơ thể chưa có triệu chứng.
Điều này không những không có giá trị, thậm chí là có hại nếu khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Nghĩ rằng mình không mang bệnh và chủ quan phá vỡ các quy tắc cách ly.
Khi đó họ có thể trở thành nguồn lây cho cộng đồng nếu những ngày sau đó họ trở thành dương tính.
Bởi vậy, nếu đi qua vùng dịch hoặc tiếp xúc gần với người bệnh thì việc tự cách ly và theo dõi trong 14 ngày mới là điều cơ bản mấu chốt.